Chiều qua, cơ quan chức năng quận 12 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn giao thông khiến một người tử vong xảy ra trên đường Lê Văn Khương. Những người chứng kiến cho biết, trước đó vào khoảng 12 giờ, chị Phạm Ngọc Minh Đan, 23 tuổi, điều khiển.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé